Hội nghị tham vấn trực tuyến của Bộ trưởng Kinh tế ASEAN với Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN đã diễn ra vào chiều nay với sự tham dự của các Bộ trưởng Kinh tế ASEAN, Tổng thư ký ASEAN và các đại diện của Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN.
Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN đã trình bày về các khuyến nghị nhằm tăng cường sự phối hợp giữa chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp ASEAN trong việc ứng phó với các tác động của COVID-19 và xây dựng kế hoạch phục hồi kinh tế sau đại dịch.
Các bộ trưởng đã ghi nhận tình hình triển khai các hoạt động của Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN trong thời gian qua.
Ngoài ra, Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN cũng có bài trình bày về giải thưởng doanh nghiệp ASEAN năm 2020. Đây là sự kiện được tổ chức hàng năm, nằm trong chuỗi các hoạt động của các nước chủ nhà ASEAN và Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN.
Giải thưởng ABA là cơ hội để toàn bộ các doanh nghiệp trong khu vực được tôn vinh khi thể hiện vị thế quan trọng của mình trong nền kinh tế ASEAN.
Tại hội nghị, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã đánh giá cao sự chủ động của Hội đồng Kinh doanh ASEAN và cho rằng việc phối hợp chặt chẽ giữa chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp là rất cần thiết.
Không chỉ trong việc ứng phó với đại dịch COVID-19 mà còn trong việc thúc đẩy hội nhập kinh tế trong khối ASEAN cũng như giữa ASEAN và các nước đối tác, đặc biệt là trước các thách thức của thời kỳ mới.
Với tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng của năm ASEAN 2020, các bộ trưởng đề nghị cộng đồng doanh nghiệp ASEAN phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Với chính phủ trong việc thực hiện các mục tiêu đề ra trong kế hoạch hành động Hà Nội và kế hoạch hành động do ASEAN và các nước đối tác ngoại khối như Nhật Bản.
Các nước ASEAN Cộng 3 thông qua nhằm ngăn chặn và giảm thiểu tác động kinh tế của đại dịch COVID-19 trong khu vực và củng cố chuỗi cung ứng khu vực, góp phần phục hồi kinh tế khu vực sau đại dịch.